Với hành vi đó là gây ra trên 15 vụ trộm kết sắt, trộm hòm công đức trên địa bàn huyện Nghi Lộc.
Và các vùng phụ cận như thị xã Cửa Lò, thành phố Vinh.
Với tổng thiệt hại trên 500 triệu đồng, ba đối tượng vừa bị công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Sau một thời gian kiên trì nghiên cứu quy luật hoạt động của các đối tượng, công an huyện Nghi Lộc bước đầu bắt giữ ba đối tượng.
Gồm Đặng Mai Ngọc, Nguyễn Văn Dũng và Nguyễn Duy Quân cùng chú tại huyện Nghi Lộc.
Tăng vật thu giữ gồm 4 két sắt đã bị phá hỏng, một hòm công đức, 8 chỉ vàng, hai xe máy, 4 điện thoại di động.
Số tiền hơn 10 triệu đồng và các vật chứng khác có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu các đối tượng khai nhận từ đầu tháng 2 năm 2020 đến nay đã gây ra trên 15 vụ trộm kết sắt.
Trộm hòm công đức trên địa bàn huyện Nghi Lộc và các vùng phụ cận như thị xã Cửa Lò, thành phố Vinh, v v.
Với tổng thiệt hại trên 500 triệu đồng.
Hiện tại công an huyện Nghi Lộc đang tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án này.